Vĩnh Phúc cần tiếp tục cơ cấu lại nền kinh tế, đẩy mạnh phát triển công nghiệp công nghệ cao.
Các sản phẩm có hàm lượng chất xám cao, chú trọng hoàn thiện và thực hiện các quy hoạch về kinh tế xã hội.
Nhất là quy hoạch phát triển đô thị Vĩnh Phúc, phấn đấu sớm đưa Vĩnh Phúc trở thành thành phố trực thuộc Trung ương.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Năm ngày thành lập tỉnh Vĩnh Phúc và đón nhận huân chương lao động hạng nhất do tỉnh Vĩnh Phúc tổ chức vào sáng nay.
Cùng dự lễ kỷ niệm có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Trịnh Đình Dũng, Phó Thủ tướng Chính phủ và lãnh đạo các bộ ban ngành. Từ một tỉnh thuần nông, thời điểm mới tái lập tỉnh năm 1997, đến nay Vĩnh Phúc.

đồng chí nguyên tổng bí thư nông đức mạnh các đồng chí ủy viên bộ chính trị bí thư trung mương đảng